Tại Việt Nam thì việc học ngôn ngữ thứ hai đã được chú trọng từ lâu.
Tuy nhiên, có một thực tế đó là học sinh hay sinh viên nắm chắc về ngữ pháp.
Nhưng lại yếu trong giao tiếp với bạn bè quốc tế.
Nguyên nhân của thực trạng này là do chương trình học thì thiên về ngữ pháp.
Và lại thiếu điều kiện môi trường để các em rèn luyện.
Trong bối cảnh hội nhập quốc tế thì ngoại ngữ là hành trang không thể thiếu.
Bởi vậy tại Việt Nam đang có xu hướng học ngoại ngữ sớm.
Trở thành ngôn ngữ thứ hai song song với tiếng mẹ đẻ.
tôi là mười tuổi tôi đã học ở đây bốn năm năm tại apex
Learning at APEC is very fun, and I got a chance to meet the other person.
tôi cũng có thể nói tiếng khác và học tiếng anh như là tiếng thứ hai của tôi
Language. Hello, my name is Tạ Bá Gia Bình.
I'm 11 years old and I have learned APAX for the

Friends. Hello everyone, my name is Nguyễn Thị Hà Phương and I'm now 10 years old. I

vì các bạn biết tiếng anh rất khó và tiếng anh cũng là một ngôn ngữ
You could communicate to other countries. Offered.
Đây là các em nhỏ đang học tại hệ thống trung tâm tiếng Anh Apec Leader.
Với phương pháp dạy tiếng Anh như ngôn ngữ thứ hai ESL, English as a Second Language.
Được giảng dạy tại các trường đại học ở Anh, Mỹ, Canada.
Nhằm cải thiện vốn tiếng Anh cho học sinh, sinh viên quốc tế trước khi bước vào đại học.
Trẻ em học sinh Việt Nam học ngữ pháp rất tốt.
Tuy nhiên, nhiều em khi đi du học lại không nghe hiểu được.
Ở đây, chúng tôi dạy cho các em giao tiếp thành thạo theo chuẩn quốc tế.
Học thêm một ngoại ngữ khác.
Giúp trẻ em mở rộng suy nghĩ, thay đổi cách học tập, cách làm việc.
So với trẻ chỉ được học một ngôn ngữ.
Phương pháp ESL ứng dụng công nghệ lồng ghép với chương trình học cơ bản.
Giáo viên giảng dạy bằng phần mềm Gate.
Phần mềm này tương tác trực tiếp với tập âm thanh, video, hình ảnh, văn bản và hoạt động.
Giúp trẻ có nhiều cơ hội luyện tập, phát triển toàn diện các kỹ năng nghe, nói, đọc, viết.
Việc dạy song song ngoại ngữ cùng với ứng dụng 7 tính cách thành công.
Giúp trẻ tự tin và có tư duy toàn diện.
Tuy nhiên, nhiều phụ huynh lo ngại liệu học hai ngôn ngữ khi trẻ còn nhỏ.
Có gây nên rối loạn ngôn ngữ.
Đây là một ngôn ngữ nó tiếp cận một cách tự nhiên.
Và bản thân con đi học ở trường thì cũng vẫn học tiếng Việt.
Cho nên tôi nghĩ cái này nó không hề ảnh hưởng đến cái việc mà pha trộn giữa hai ngôn ngữ của cháu.
Bởi vì cháu vẫn đang học ở trên đất nước Việt Nam.
Hàng ngày cháu được tiếp cận đều.
Nên là cũng không có vấn đề gì, tôi cũng không lo lắng.
Việc học song song hai ngôn ngữ cùng áp dụng các tính cách thành công sớm cho trẻ.
Là xu hướng theo kịp với sự phát triển của hội nhập quốc tế.
Giúp trẻ tự tin, khẳng định trí tuệ Việt Nam với bạn bè quốc tế.